Đến hẹn lại lên, cứ vào khoảng 20 tháng 12 âm lịch hàng năm, các nhà vườn tại khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Lại mang đến chợ hoa đường 2 tháng 9, thành phố Đà Nẵng một không gian đa sắc màu với đủ chủng loại.
Người mua sắm đến đây sẽ có thể nhiều lựa chọn để mang về cho mình một cây hoa ưng ý.
Còn về phía nhà vườn, sau gần một năm vất vả, họ vẫn phải chờ đợi đến ngày cuối cùng của năm.
Mới biết được kết quả của một năm lao động.
Anh Trương Hoài Phong, chủ vườn mai tại Gia Lai mang đến chợ 200 chậu.
Tất cả đều đã được anh chăm sóc cẩn thận từ đầu năm.
Tuy nhiên, thời tiết trong những ngày còn lại mới là yếu tố quyết định cho hoa nở đúng dịp. Khi mình đưa hàng đi thì mình sẽ xem thời tiết ở cái nơi mình đưa hàng đi, ví dụ như ở Đà Nẵng là mưa nắng như thế nào đó, có thể dự báo thời tiết thì mình lựa cái bông cho nó vừa với thời tiết đó, là ra đó gặp nắng gặp mưa là nó sẽ bung ra như thế nào, nó lớn như thế nào, nở sớm như thế nào. Hoặc là ví dụ ra gặp trời nắng quá mình có thể che lưới để mình hãm bớt lại cho nó.
Theo các nhà vườn, sức mua của người dân Đà Nẵng nằm ở mức trung bình.
Giá cả hoa, cây cảnh năm nay sẽ không có biến động.
Một chậu mai giao động từ 3 đến 10 triệu đồng, một chậu quất khoảng từ 1,5 triệu đồng đến trên 10 triệu đồng.
Dù mặt hàng trưng Tết khá phong phú, nhưng hoa mai, đào quất vẫn được ưu tiên lựa chọn hàng đầu.
Mai trong gia đình á thì những cái không gian cái cây nó vừa phải. Còn đương nhiên trong cái tiêu chuẩn cây cây mai á, là không phải có thứ nhất á, nhìn cái hình dáng tổng thể.
Rồi phải có nhìn cái mai.
Là cái hoa nó có lớn, nó có tươi, toàn thể cái sắc của nó.
Cái thứ hai là phải có cược, gọi là nảy mầm á, đâm chồi nảy lộc.
Nó phải cây mai phải tròn, căng.
Thế thì người ta thường thường là họ chọn đó.
Và cái tổng thể cây mai cái thước nó phụ thuộc cái không gian mình dự kiến là mình sẽ để.
Giá năm nay thì nói chung nó cũng bình bình như năm ngoái thôi.
Nó tùy theo loại.
Loài to nhỏ.
Nó phải khác nhau về giá.
Và bông nhiều thì nó phải khác.
Tết cổ truyền đang đến, nhà vườn khắp các tỉnh miền Trung Tây Nguyên đang góp thêm sắc hoa rực rỡ cho phố biển Đà Nẵng.
Đâu đó vẫn còn nhiều nỗi lo, nhưng điều trên hết với nhà vườn trong phiên chợ cuối năm đó là niềm vui, tự hào khi họ được mang sản phẩm của quê hương do tự tay mình làm ra đi khắp mọi miền.